Để góp phần thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tỉnh Hải Dương đã thống nhất triển khai kế hoạch xét nghiệm SARS-CoV-2 trên diện rộng.
Việc làm này thì nhằm đánh giá vùng nguy cơ để đáp ứng yêu cầu ngăn chặn dịch nhanh và hiệu quả nhất.
Đảm bảo 100% các trường hợp có nguy cơ cao được xét nghiệm sàng lọc covid mười chín.
Dựa trên tình hình thực tế của từng địa phương, tỉnh Hải Dương chia thành các nhóm.
Nhóm có nguy cơ cao gồm 4 địa phương Chí Linh, Cẩm Giàng, thành phố Hải Dương và Kim Thành.
Nhóm có nguy cơ gồm Kinh Môn, Nam Sách, Bình Giang.
Nhóm nguy cơ thấp gồm Ninh Giang, Thanh Hà, Tứ Kỳ, Gia Lộc, Thanh Miện.
Và nhóm các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Hải Dương đã lấy mẫu xét nghiệm được tổng số gần 240.000 mẫu.
Trong những ngày tới sẽ lấy trên 162.000 mẫu xét nghiệm COVID-19 diện rộng trong cộng đồng.
Cho các nhóm đối tượng có nguy cơ cao.
Thời gian phải hoàn thành xét nghiệm trước ngày 2 tháng 3.
Lãnh đạo tỉnh Hải Dương yêu cầu ngành y tế nâng công suất tối đa các cơ sở lấy mẫu.
Đảm bảo tất cả các mẫu xét nghiệm covid mười chín đều phải trả kết quả trong vòng 24 giờ.
Khẳng định có thể xét nghiệm từ 60 đến 80 nghìn mẫu trong một ngày.
Tuy nhiên đấy là công suất tối đa để triển khai thực hiện việc xét nghiệm.
Ngoài cái nguồn lực của ngành y tế, của CDC, của các đơn vị trong ngành.
Còn có cái huy động cái lực lượng 600 sinh viên tình nguyện của trường Đại học Y tế Hải Dương.
Sắp tới chúng tôi sẽ huy động thêm khoảng 300 em nữa của trường Đại học Kinh tế Hải Dương.
Và khoảng 200 đến 300 em nữa của trường Cao đẳng Dược.
Thì có thể đủ năng lực để tổ chức phối hợp với các địa phương.
Để triển khai cái việc lấy mẫu cho các đối tượng cần phải đánh giá ở cộng đồng.
Vấn đề xét nghiệm được Hải Dương đặc biệt quan tâm trong lúc này.
Bởi trong những ngày vừa qua, việc xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng.
Ở nhóm đối tượng có nguy cơ cao đã giúp Hải Dương phát hiện kịp thời một số trường hợp F.
Truy vết thần tốc F1, từng bước khống chế các ổ dịch lớn ở thành phố Chí Linh, Cẩm Giàng.
Và hiện nay đang tập trung cao độ xử lý ổ dịch tại xã Kim Liên, huyện Kim Thành.
Trong 2 ngày vừa qua đã hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 8 người dân.
Ở bốn thôn của xã Kim Liên.
Trước đó, thành phố Hải Dương đã có một đêm trắng để hoàn thành lấy hơn 7.000 mẫu xét nghiệm.
Cho các trường hợp F2, nâng tổng số mẫu được xét nghiệm lên gần 29 mẫu.
Và hiện đang tiếp tục tập trung lấy mẫu trong cộng đồng. Tất cả ra quân đồng loạt với trên hơn 100 cán bộ công nhân viên của trung tâm mà đi lấy mẫu và thực hiện và đến đã hoàn tất. Và hiện là hôm nay thì chúng tôi đang triển khai tất cả lấy mẫu của các chợ dân sinh trên địa bàn thành phố. Đến thời điểm này, những cái mẫu cộng đồng.
Có tính chất sàng lọc thì hầu hết đều âm tính, đến thời điểm này cũng đều ghi nhận âm tính. Tổ chức xét nghiệm trên diện rộng để đánh giá nguy cơ dịch tễ.
Nhưng Hải Dương cũng xác định trọng tâm lấy mẫu để không giàn trải.
Tránh tốn kém không cần thiết để có biện pháp xử lý kịp thời.
Đảm bảo dập dịch nhanh gọn, không để lây lan trong cộng đồng.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự liên quan đến vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Tại quán karaoke ở Hòa Bình khiến 8 người thương vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Công Dũng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Trương Mỹ, thành phố Hà Nội để điều tra về tội giết người.
Khoảng 19 h ngày 21 tháng 2 tại quán karaoke Luxury thuộc xã Hòa Sơn.
Huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình đã xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Làm 3 người thiệt mạng và 5 người bị thương.
Hiện đối tượng gây án và các nạn nhân bị thương nặng đang được cấp cứu điều trị.
Tại bệnh viện 103 Hà Nội.
Theo công an huyện Lương Sơn, Hòa Bình, trước đó khoảng 17 h ngày 21 tháng 2 năm 2000.
Có 14 người vào phòng hát số 104 của quán karaoke Luxury.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, Nguyễn Công Dũng xuống quầy lễ tân của quán mượn một con dao.
Loại dao gọt hoa quả dài khoảng 20 cm mang vào phòng hát đâm vào nhiều người.
Sau đó Nguyễn Công Dũng đã dùng dao đâm vào bụng để tự sát.
Trong những ngày đầu xuân thì công an các tỉnh thành Tây Nam Bộ đã liên tiếp triệt phá nhiều sới bạc.
Vào chiều ngày hôm qua, thì phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an xã Nguyễn Văn Thảnh, huyện Bình Tân đã bắt quả tang nhiều đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an đã ập vào bắt quả tang 16 đối tượng.
Gồm 15 nữ, một nam đang tham gia đánh bài tại nhà bà Lê Thị Cẩm Hồng, 56 tuổi.
Trú tại xã Nguyễn Văn Thảnh, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều dụng cụ dùng để đánh bạc.
Một điện thoại di động, 6 xe mô tô và số tiền gần 90 triệu đồng.
Một kho xưởng rộng gần 600 m2 chứa một số lượng lớn hàng hóa có nguồn gốc nước ngoài.
Đã bị công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai phát hiện vào ngày hôm qua.
Kho xưởng này do ông Đào Doãn Dự, địa chỉ tại phường Tân Biên làm chủ.
Quá trình kiểm tra trong kho có 20 người đang thực hiện bán hàng.
Bằng hình thức live stream qua mạng xã hội Facebook và chốt đơn hàng.
Tại đây công an phát hiện có hàng chục nghìn sản phẩm hàng hóa như mỹ phẩm.
Dược phẩm, quần áo, giày dép, đồng hồ, mắt kính.
Bước đầu làm việc với cơ quan công an, chủ cơ sở khai nhận toàn bộ hàng hóa tại kho.
Được chuyển từ Mỹ về Việt Nam nhưng không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Đây là số hàng do khách hàng tại Việt Nam đặt từ trang Facebook Shop Mơ Đào.
Do bà Đào Thị Thanh Mơ, chị ruột của ông Dự, live stream bán hàng trực tiếp từ Mỹ.